Mặc dù bị khuyết tật từ nhỏ, nhưng bằng nghị lực và quyết tâm của mình, anh Nguyễn Văn Mã sống tại huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương đã vượt qua mọi khó khăn, vươn lên làm giàu, tự khẳng định bản thân và chứng minh dù cơ thể khiếm khuyết nhưng ý chí không thua kém những người khỏe mạnh.

Mình cũng không nên tự ti là mình là người tàn tật, mình phải coi như là đứng vững lập trường, mình phải tự tin vào bản thân mình để mà phát triển làm kinh tế cho bản thân, cho vợ, cho con. Đấy, còn nếu mà lúc nào mình mà cảm thấy mình yếu quá, mình không làm được nữa thì mình coi như là lúc đấy mình hẵng thôi.
Hiện nay, đàn lợn của anh Mã duy trì từ 70 đến 80 con, cùng với nuôi bò sinh sản, anh còn nuôi thêm đàn gà khoảng 500 con.
Từ việc chăn nuôi, gia đình anh xây thêm hầm khí bioga, tạo nhiên liệu làm khí đốt, tiết kiệm chi phí sinh hoạt cho gia đình.
Theo ước tính, nếu năm nay giá lợn ổn định, gia đình anh sẽ thu lãi hơn 100 triệu đồng.
Anh Mã là một người khuyết tật rất là có nghị lực. Thứ nhất là anh phát triển về cái mô hình kinh tế VAC chăn nuôi rất là tốt, hiệu quả.
Qua cái mô hình của anh thì tôi cũng mong muốn là những người khuyết tật của tỉnh Hải Dương.
Có thể học tập theo cái mô hình nghị lực của vượt lên số phận của anh Má để phát triển cái mô hình chăn nuôi VAC.
Bằng ý chí và nghị lực của mình, anh Mã đã vươn lên thoát nghèo bền vững, là tấm gương cho người khuyết tật và cả những thanh niên khỏe mạnh noi theo.